hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Theo tài liệu của cơ quan điều tra, lợi dụng chủ trương chính sách của nhà nước trong việc bồi thường hỗ trợ tái định cư.
Khi thực hiện nhiệm vụ của mình, Vũ Văn Nhất là thành viên Hội đồng bồi thường, hỗ trợ tái định cư huyện Kỳ Anh.
Đã thông đồng cùng với Trần Hữu Thắng là cán bộ hội đồng bồi thường hỗ trợ tái định cư huyện.
Bằng nhiều thủ đoạn gian dối đã lập khống 5 bộ hồ sơ bồi thường mang tên người thân và họ hàng.
Với tổng diện tích là trên 77.000 m2 thuộc đối tượng lấn chiếm đất lâm nghiệp của khu bảo tồn thiên nhiên Kẻ Gỗ.
Áp giá bồi thường sai quy định với tổng số tiền trên 1,7 tỷ đồng, gây thất thoát ngân sách nhà nước gần 1 tỷ đồng.
Với những chứng cứ chứng minh hành vi phạm tội của đối tượng, cơ quan cảnh sát điều tra tội phạm về kinh tế và chức vụ công an tỉnh.
Đã ra quyết định khởi tố bị can, bắt tạm giam đối với Vũ Văn Nhất, Trần Hữu Thắng về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn.
Trong khi thi hành công vụ, tiếp tục điều tra mở rộng, hoàn tất hồ sơ, xử lý đối tượng theo quy định của pháp luật.